Nhân viên y tế là những người thuộc nhóm nguy cơ nhiễm Covid-19 rất cao.
Do thường xuyên tiếp xúc với các ca bệnh và khu vực nhiễm bệnh.
Tại Bệnh viện Nhiệt đới Tp hcm vừa có 3 nhân viên làm việc tại đây nghi nhiễm Covid-19.
Trong đó có hai trường hợp là hai vợ chồng cư trú tại huyện Hóc Môn.
Và người còn lại thì cư trú tại chung cư E Home 1 ở quận Bình Tân, tp hcm.
Có hai nhân viên công nghệ thông tin và một người làm việc tại phòng hành chánh quản trị.
Là vợ của một trong hai nhân viên công nghệ thông tin này.
HCDC đang khẩn trương khoanh vùng điều tra truy vết.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Và nơi cư trú của hai trường hợp nghi nhiễm.
Nhận định ban đầu, những người nhiễm thuộc nhóm hành chính của bệnh viện.
Không tiếp xúc với người bệnh.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới hiện là nơi điều trị của bệnh nhân covid mười chín.
Tại tp hcm, trong đó có nhiều bệnh nhân nặng và rất nặng.
Tính đến sáng ngày 12 tháng 6, thành phố cũng ghi nhận thêm 40 ca nhiễm mới.
Nâng tổng số ca nhiễm Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh lên 940.